Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết bão số 10 chỉ có sức gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Nên cường độ và hướng di chuyển của bão sẽ chịu sự chi phối của hệ thống ngoại lực là chính.
Bão có thể thay đổi rất nhanh và khó dự đoán.
Bão cấp 8, cấp 9 và áp thấp nhiệt đới được các cơ quan khí tượng trên thế giới đánh giá là có tính bất định về cường độ và quỹ đạo.
Không giống như các cơn bão mạnh và rất mạnh, ví dụ như cơn bão số 9 vừa qua.
Vì vậy, người dân cần theo dõi, cập nhật thường xuyên bản tin dự báo để có giải pháp ứng phó tốt nhất.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đến 16 giờ ngày 5 tháng 11, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km, vị trí tâm bão ở khoảng 13,4 độ Vĩ Bắc, 110,1 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Các chuyên gia khuyến cáo ngư dân và các thuyền viên cần thường xuyên theo dõi tin dự báo thời tiết trên các phương tiện thông tin.
hệ thống tín hiệu báo bão, đồng thời chú ý quan sát bầu trời và mặt biển để nhận biết thời tiết.
Tùy thuộc vào vị trí của tàu thuyền đang hoạt động, vị trí cường độ hướng di chuyển của bão, áp thấp nhiệt đới.
Mà kịp thời cho tàu thuyền vào bờ hoặc tránh xa vùng ảnh hưởng của bão, áp thấp nhiệt đới.
Liên quan đến vụ sạt lở tại xã Trà Leng, huyện Nam Trà My, hiện tại vẫn còn 12 nạn nhân bị mất tích.
Các đơn vị quân khu 5 và các lực lượng cứu hộ đang tích cực mở rộng khu vực tìm kiếm.
Ban chỉ huy tìm kiếm cứu nạn chỉ đạo các lực lượng công an, biên phòng tiếp tục mở rộng khu vực tìm kiếm dưới suối và lòng hồ thủy điện Sông Tranh 2.
Lực lượng công binh quân khu 5 đã tập trung lực lượng máy xúc tích cực tìm kiếm.
Quá trình tìm kiếm, các đơn vị phát hiện vị trí cách khu sạt lở khoảng 500 mét, có nhiều gỗ, rác theo dòng chảy cơn lũ và được nhận định đây là nơi có khả năng thi thể có các nạn nhân.
Do mưa lớn tiếp tục diễn ra trên địa bàn huyện Nam Trà My từ 3 ngày qua, để đảm bảo an toàn cho lực lượng cứu hộ.
Bộ Tư lệnh Quân khu 5 quyết định đưa lực lượng trú quân ra xã Trà Dơn, cách vị trí sạt lở 15 km nghỉ qua đêm, ban ngày tiếp tục cơ động vào vị trí tìm kiếm.
Thông tin về công tác tìm kiếm người mất tích tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Hôm nay, lực lượng cứu hộ đã hoàn thành công việc đào bới, tìm kiếm trên bờ những công nhân mất tích tại khu vực sạt lở.
Tuy nhiên thì hiện nay vẫn chưa tìm thấy thêm thi thể.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, hiện nay hướng tìm kiếm của lực lượng cứu hộ là dòng suối Rào Trăng.
Trong ngày hôm nay, các lực lượng tập trung tìm kiếm quanh khu vực ven bờ suối.
Sau khi cơn bão số 10 đổ bộ vào đất liền, căn cứ vào tình hình thời tiết, lực lượng cứu hộ sẽ đào một con kênh nhỏ ngay bên cạnh suối Rào Trăng.
Nhằm nắn dòng chảy để thực hiện phương án tìm kiếm các nạn nhân bên dưới lòng suối.
Chiều dài phạm vi tìm kiếm các nạn nhân dưới lòng suối khoảng hơn 300 mét.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình cho biết, đồn biên phòng đồn Làng Mô vừa phối hợp với chính quyền địa phương.
Xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh dựng xong 23 nhà bạt và lán trại ở khu vực an toàn cho các hộ dân đang bị ngập lụt và có nguy cơ sạt lở cao.
Trước đó vào ngày 19 tháng 10, do mưa lớn và lũ lên cao nên tại bản Sắt, xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình xuất hiện 3 điểm sạt lở trên núi kéo dài 700 mét.
Trước nguy cơ bản sắt mất an toàn vì có khả năng sạt lở núi do ảnh hưởng của cơn bão số 10 sắp tới.
Tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng phối hợp với chính quyền địa phương di rời toàn bộ 18 hộ dân ra khỏi khu vực nguy hiểm và ngập lụt.
Sở Giao thông Vận tải chỉ đạo các đơn vị khắc phục tạm thời các điểm sạt lở, tạo điều kiện thuận lợi trong lưu thông đến xã Trường Sơn và Bản Sắt.
Tại bờ kè bảo vệ đường Bạch Đằng cùng hàng trăm hộ dân phường 6 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đã xuất hiện 5 vị trí sạt lở sụt lún với chiều dài khoảng 90 mét.
Chính quyền địa phương đã kiến nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên chỉ đạo xử lý.
Đã xuất hiện 5 vị trí sạt lở kè Bạch Đằng với chiều dài khoảng 90 mét.
Nếu không xử lý kịp thời, bão số 10 kèm sóng biển được dự báo cao từ 4 đến 6 mét, kết hợp với triều cường sẽ phá hỏng đường Bạch Đằng, uy hiếp trực tiếp hàng trăm hộ dân bên trong.
Để bảo đảm an toàn cho người và phương tiện hoạt động trên biển khi ảnh hưởng của bão số 10, chiều ngày 3 tháng 11, tỉnh Phú Yên đã ra lệnh cấm biển kể từ 9 giờ sáng ngày mai, ngày 4 tháng 11.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên và các sở ngành liên quan phối hợp với chính quyền địa phương ven biển theo dõi chặt chẽ các thông tin về tình hình diễn biến của bão số 10 để chủ động thông báo cho ngư dân có các phương án ứng phó.
Để ứng phó với cơn bão số 10 được dự báo sẽ đổ bộ vào các tỉnh Nam Trung Bộ.
Hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa đã có công điện khẩn gửi các đơn vị liên quan tập trung ứng phó với cơn bão số 10 trên địa bàn tỉnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng, Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn các địa phương ven biển phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan khẩn trương kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trên biển, giữ thông tin liên lạc thường xuyên để kịp thời thông báo cho chủ các phương tiện, thuyền trưởng các tàu chủ động phòng tránh. Bên cạnh đó, các địa phương cần tổ chức hướng dẫn việc neo đậu tàu thuyền.
Tại các khu tránh trú, quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền, kiểm tra rà soát, sẵn sàng triển khai phương án, bảo đảm an toàn tuyệt đối với các hoạt động du lịch trên các đảo và lồng bè thủy hải sản ven biển.
Các huyện, thị xã, thành phố tiếp tục tổ chức kiểm tra, rà soát ngay các khu dân cư, kiên quyết di rời sơ tán người, phương tiện và tài sản ra khỏi khu vực nguy hiểm, nhất là những khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ ống, lũ quét và ngập lụt.
Để đồng hành cùng người dân Quảng Bình khắc phục những hậu quả ô nhiễm môi trường, làm sạch nguồn nước sinh hoạt sau khi nước rút, các đơn vị của quân đội đang nỗ lực triển khai nhiều cách làm tại các địa phương để giúp người dân phòng tránh được các dịch bệnh sau mưa lũ.
Mưa lũ đã rút, nhưng giếng nước nhà bà Lê Thị Tình đã bị ô nhiễm, không bảo đảm cho đun nấu hàng ngày.
Sau nhiều ngày dùng tạm, hôm nay gia đình bà được cán bộ y học dự phòng quân đội tới hỗ trợ xử lý để sớm có nguồn nước sinh hoạt, bảo đảm vệ sinh. Có các đoàn họ.
Mưa lũ dâng cao kéo dài nhiều ngày khiến nhiều địa phương của tỉnh Quảng Bình tràn ngập rác thải, môi trường bị ô nhiễm.
Nguy cơ dịch bệnh phát sinh từ các nguồn nước luôn tiềm ẩn.
Bởi vậy, việc xử lý nước giếng khơi cho bà con ở nhiều địa phương là việc làm hết sức cần thiết trong thời điểm này.
Chúng tôi sẽ khử khuẩn làm trong nước, sau đó thì khử khuẩn để cho bà con có thể dùng tạm. Được thì cái lượng hóa chất chúng tôi mang vào thì bà con có thể sử dụng 2 lần. Và chúng tôi cũng sẽ tuyên truyền để giáo dục cho bà con để phòng chống các loại dịch bệnh trong cái sau cái mùa mưa lũ này. Có không ít gia đình, số lượng gia cầm bị chết do mưa lũ lên tới hàng trăm con đang trong quá trình phân hủy.
Hiện trên địa bàn hai huyện bị ngập nặng nhất là Quảng Ninh và Lệ Thủy.
Công tác tổng vệ sinh, tiêu độc khử trùng môi trường đang được bộ đội và các cơ quan chức năng đẩy mạnh xử lý.
Đồng thời khám bệnh, tuyên truyền cho bà con cách phòng ngừa dịch bệnh.
Chủ động các biện pháp xử lý môi trường sau mưa lũ sẽ góp phần giảm thiểu những tác hại ảnh hưởng đến người dân.
Giúp bà con bảo đảm sức khỏe để sớm hồi phục, ổn định cuộc sống sau những ngày dài mưa lũ.